Tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Vấn đề phát triển và làm chủ không gian mạng là một nhiệm vụ trọng yếu, thường xuyên, vừa cấp bách, vừa lâu dài.
Điều này đòi hỏi lực lượng công an phải nỗ lực phát huy tốt hơn nữa vai trò nòng cốt, đi đầu.
Trong việc thực hiện các giải pháp bảo đảm an ninh mạng và đấu tranh phòng chống tội phạm trên không gian mạng.
Tiếp tục tập trung triển khai có hiệu quả các chủ trương, nghị quyết, chỉ thị của Đảng.
Và của Bộ Công an về ứng dụng phát triển công nghệ thông tin đi đôi với bảo đảm an toàn thông tin, an ninh mạng.
Là tiếp tục tăng cường thực hiện các giải pháp bảo đảm an ninh mạng và đấu tranh phòng chống tội phạm trên không gian mạng.
Triển khai đồng bộ các giải pháp đảm bảo an ninh mạng cho cả hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia.
Phát hiện, đấu tranh ngăn chặn sớm hoạt động tấn công mạng, gián điệp mạng, âm mưu hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch phản động trên không gian mạng, là nâng cao chất lượng về đào tạo, về công nghệ thông tin.
Và an ninh mạng tại các cơ sở đào tạo trong Công an Nhân dân, đồng thời đẩy mạnh hợp tác với các quốc gia.
Các trường đại học, các tập đoàn công nghệ tiên tiến trên thế giới để tiếp thu công nghệ mới và kinh nghiệm.
Bảo đảm an ninh mạng nhằm bảo đảm đáp ứng yêu cầu của tình hình mới.
Chuyển đổi số quốc gia đang trở thành một làn sóng mạnh mẽ, tác động sâu rộng đến mọi lĩnh vực của đời sống.
Kinh tế xã hội. Trong các nội dung cần tập trung đẩy mạnh hiệu quả định hướng chuyển đổi số quốc gia.
Lực lượng công an được xác định là nòng cốt trong triển khai các phương án đảm bảo an ninh mạng, an ninh thông tin.
Bên cạnh đó, hướng dẫn và tổ chức thực hiện nghiêm luật an toàn thông tin mạng, luật an ninh mạng.
Luật bảo vệ bí mật nhà nước và các văn bản hướng dẫn thi hành, quản lý chặt chẽ các loại hình dịch vụ viễn thông.
Đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền.
Và phối hợp với các bộ ban ngành phát huy sức mạnh tổng hợp, sử dụng đồng bộ các biện pháp phòng ngừa đấu tranh.
Có hiệu quả với những âm mưu hoạt động xâm phạm an ninh trật tự của các đối tượng phản động, các loại tội phạm.
Trên không gian mạng, xây dựng môi trường mạng thực sự an toàn, lành mạnh, trật tự kỷ cương.
Phục vụ đắc lực có hiệu quả cho chuyển đổi số, bảo vệ an toàn lợi ích quốc gia, dân tộc.
Lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, góp phần thực hiện khát vọng đất nước phồn vinh hạnh phúc.
xin kính chào quý vị và hẹn gặp lại trong chương trình đầu năm mới hai nghìn hai mươi hai